Ít nhất 59 người đã thiệt mạng, trong đó có 12 trẻ em khi một chiếc thuyền gỗ chở người di cư đến châu Âu.
Va vào đá ở gần bờ biển miền nam Italia vào sáng sớm ngày 26 tháng 2.
Chiếc thuyền gỗ khởi hành từ Thổ Nhĩ Kỳ và chở người di cư từ Afghanistan, Iran và một số quốc gia khác.
Đã chìm trong vùng biển động trước bình minh, một khu nghỉ mát bên bờ biển ở phía đông của Calabria, miền nam Italia.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Italia cho biết đã cứu được 80 người trên con thuyền đắm.
Trong đó 20 người phải nhập viện và đang nỗ lực tìm kiếm thêm những người sống sót khác.
Vào thời điểm gặp nạn, thuyền chở khoảng 140 đến 150 người.
Thủ tướng Italia đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân trong vụ chìm thuyền.
Đồng thời cam kết ngăn chặn các thảm kịch tương tự có thể xảy ra.
Ngay sau vụ việc, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen đã kêu gọi đẩy nhanh cải cách.
Các quy tắc tị nạn của Liên minh châu Âu.
Vốn đang bị đình trệ.
Bà gọi vụ chìm thuyền chở người di cư ngoài khơi Italia là một thảm kịch.
Đồng thời nhấn mạnh EU phải tăng gấp đôi nỗ lực của mình đối với Hiệp ước EU về di cư và tị nạn.
Cũng như kế hoạch hành động ở Trung Địa Trung Hải.